Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói, cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Muôn việc thành công hoặc thất bại đều do cán bộ tốt hoặc kém, và người luôn dành sự quan tâm đặc biệt tới vấn đề này.
Hôm nay, nhân kỷ niệm 128 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, chúng ta cùng nhìn lại những quan điểm cơ bản của người đối với công việc gốc của Đảng.
Để biết phải làm gì và làm như thế nào để xây dựng được đội ngũ cán bộ có đủ đức và tài.
Năm 1927, khi làm công việc huấn luyện cán bộ của Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên ở Quảng Châu, Trung Quốc.
Trong các bài giảng được tập hợp thành cuốn sách Đường Cách Mệnh, đồng chí Nguyễn Ái Quốc, sau này là Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã rất chú trọng tới vấn đề đào tạo đội ngũ cán bộ đủ đức, đủ tài, nhất là đạo đức.
Người đã nêu lên 23 tiêu chuẩn quy tụ trong ba mối quan hệ cơ bản của một con người thuộc tư cách một người cách mạng.
Với mình, với người và với việc.
Cụ thể, đối với mình có 14 tiêu chuẩn.
Cần kiệm, hòa mà không tư, cả quyết sửa lỗi mình, cẩn thận mà không nhút nhát, hay hỏi, nhẫn nại, chịu khó, hay nghiên cứu, xem xét.
Vị công vong tư, không hiếu danh, không kiêu ngạo, nói thì phải làm, giữ chủ nghĩa cho vững, hy sinh, ít lòng tham muốn về vật chất, bí mật.
Đối với người có năm chuẩn mực, với từng người thì khoan thứ, với đoàn thể thì nghiêm, có lòng bày vẽ cho người, trực mà không táo bạo.
Hay xem xét người.
Đối với công việc có 4 tiêu chuẩn.
Xem xét hoàn cảnh kỹ càng, quyết đoán, dũng cảm, phục tùng đoàn thể.
Những tiêu chuẩn này chính là nền tảng quan trọng để Đảng ta dựa vào đó xây dựng, đề ra những tiêu chí, tiêu chuẩn để xây dựng đội ngũ cán bộ, đảng viên đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Không phải tự nhiên mà Hồ Chí Minh lại đặt lên đầu tiên ở trong cái tác phẩm Đường Cách Mệnh là phần bài giảng mà nói về.
Đề tư cách đạo đức của tư cách của một người cách mạng.
Và đó thực chất đó chính là tư cách về mặt đạo đức.
Và sau này xuyên suốt trong quá trình lãnh đạo cách mạng Việt Nam thì Hồ Chí Minh cũng luôn luôn coi trọng vai trò của đạo đức.
Ngay từ những ngày đầu lập nước, xây dựng chính quyền non trẻ.
Việc đầu tiên của người là quan tâm tìm kiếm những người tài đức ra giúp dân, dựng nước.
Còn nhớ mùa hè năm 1946, trên cương vị Chủ tịch nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Bác Hồ đã thực hiện chuyến thăm lịch sử.
Tới nước Pháp để mưu cầu nền độc lập, thống nhất, bền vững cho Việt Nam.
Việc không thành, khi trở về nước, Bác đã khéo léo thuyết phục bốn trí thức người Việt đã thành danh ở Pháp.
Gồm Phạm Quang Lễ, tức Trần Đại Nghĩa, Trần Hữu Tước, Võ Quý Huân và Võ Đình Quỳnh.
Cùng về Việt Nam để chuẩn bị kháng chiến chống Pháp.
Bốn trí thức đó đã có nhiều đóng góp quan trọng trong kháng chiến và trong kiến quốc.
Trở thành những cán bộ cốt cán, đầu ngành, đặt nền móng, tạo dựng nhiều lĩnh vực quan trọng của đất nước.
Những năm mà mới được thành lập, nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa rất còn non trẻ thế.
Trong một bối cảnh một cái nhà nước còn mới mẻ như vậy, cán bộ thiếu như vậy.
Chúng ta thấy cách sử dụng cán bộ của Bác rất đặc biệt.
Sử dụng cả những cán bộ đã trưởng thành trong cách mạng, được tôi luyện trong cách mạng.
Những đảng viên cộng sản.
Đồng thời sử dụng cả những tri thức những người mà ngoài Đảng.
Vào trong cái bộ máy nhà nước.
Bác đi sang Pháp đàm phán, rất nhiều giáo sư, rất nhiều nhà khoa học.
Đã theo Bác về nước, từ bỏ gọi là một cái Paris như thế, một cái châu Âu hoa lệ thế.
Để về đất nước, để lên Việt Bắc, ăn măng rừng, ở lán, để cùng với Hồ Chí Minh tham gia kháng chiến.
Rất nhiều những bộ trưởng, chúng ta thấy ví dụ như là trong cái bộ máy chính phủ lúc đầu.
Rất tài năng, đứng trước cái trọng trách của đất nước thế.
Của cụ Huỳnh Thúc Kháng, rồi sau này như cụ Nguyễn Văn Tố, rồi như cụ là Đặng Thai Mai, vân vân.
Thế là những cái nhà trí thức thế, họ đã được phát huy hết cái năng lực họ là sao trong sự nghiệp kháng chiến như thế nào.
Thì theo tôi đấy là những cái mẫu mực mà có thể nói rằng cái tài dùng người của Bác, cái thu phục con người của Bác là như vậy.
Như vậy có thể thấy, việc quan trọng hàng đầu trong xây dựng đội ngũ cán bộ của người.
Là lựa chọn và trọng dụng nhân tài vào những vị trí quan trọng trong bộ máy nhà nước.
Phục vụ cho sự nghiệp cách mạng.
Và sự thật là những người được Bác chọn đều là những nhân tài có nhiều đóng góp quan trọng cho đất nước. Một trong những thành công hết sức quan trọng của người đó là quy tụ rất nhiều nhân tài vào cái sự nghiệp chung của đất nước.
Của dân tộc. Khi mà sử dụng cán bộ, khi mà sử dụng nhân tài thì Hồ Chí Minh trước hết là đặt lên trên là cái tiêu chuẩn là đạo đức của người cán bộ đó, của nhân tài đó. Người có nói rằng là người cán bộ, một nhân tài.
Thì cái điều quan trọng là phải là trung thành với cả đất nước, trung thành với dân tộc.
Còn lại là những cái mang tính chất gọi là nó là của riêng mỗi cá nhân con người.
Những cái có thể người ta chưa hoàn thiện thì cũng không nên hẹp hòi.
Mà cái quan trọng nhất là phải xem là họ có phải là người thực sự đức độ.
Và hết lòng vì đất nước, vì dân tộc hay không.
Đấy là cái điều.
Tiên. Cái điều thứ hai là khi coi trọng sử dụng nhân tài.
Và coi trọng những người cán bộ.
Thì Hồ Chí Minh luôn luôn nêu ra cái quan điểm là hết sức là rộng mở.
Có thể là nói là khoan dung trong cái cách sử dụng con người.
Đấy là nhìn vào những cái ưu điểm là căn bản.
Và người quan niệm rằng là có thể mỗi một con người thì không phải là hoàn thiện hết tất cả.
Nhưng mà phải là tùy tài.
Mà dùng người.
Trọng dụng người tài đi đôi với xử lý nghiêm những cán bộ mắc sai phạm.
Người từng căn dặn là phải biết yêu thương, chăm sóc, bảo vệ cán bộ.
Nhưng thương yêu không phải là vỗ về, nuông chiều, thả mặc.
Mà phải giúp họ học tập, tiến bộ thêm, là giúp họ giải quyết những vấn đề khó khăn.
Và hết thấy khuyết điểm thì giúp đỡ họ sửa chữa ngay.
Nhưng nếu không sửa chữa được thì phải kiên quyết xử lý.
Cho dù người đó tài cán đến mấy, không thể để con sâu làm rầu nồi canh.
Lúc còn sống, Bác đã nghiêm khắc đối với tội phạm của Đại tá Trần Dụ Châu như thế nào.
Lúc bấy giờ là cục trưởng cục Quân Nhu.
Mà tôi xin mở dấu ngoặc, lúc bấy giờ số đại tá còn rất hiếm.
Còn rất hiếm có, không phải như bây giờ đâu.
Mà Trần Dụ Châu lại là một cán bộ có năng lực lớn.
Nhưng vì tội tham nhũng làm thất thoát tiền của nhà nước và của quân đội.
Bác nghiêm khắc đề nghị.
Án tử hình.
Trường hợp thứ hai là Trương Việt Hùng, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp.
Phạm pháp luật, Bác cũng đề nghị tuyên án tử hình.
Thì phải nói những tấm gương đó, những việc làm đó của Bác.
Đang được làm sống dậy trong tình hình này.
Khi chúng ta xử lý một số cán bộ nguyên là ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên là Trung ương Đảng, vân vân.
Điều đó cực kỳ cần thiết.
Đó là con đường tốt nhất để lấy lại niềm tin của dân đối với Đảng.
Đang bị suy giảm trong thời gian gần đây.
Như vậy, có thể thấy tư tưởng nhất quán trong công tác cán bộ của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là hết sức trọng dụng người tài đức và nghiêm khắc xử lý những cán bộ suy thoái, biến chất.
Đảng phải xây dựng được một đội ngũ cán bộ có đủ đức, đủ tài.
Trong đó Đức là quan trọng hàng đầu.
Người chỉ rõ đạo đức là gốc, nền tảng của người cách mạng.
Người nhấn mạnh cũng như sông thì phải có nguồn mới có nước.
Không có nguồn thì sông cạn.
Cây phải có gốc.
Không có gốc thì cây héo.
Người cách mạng phải có đạo đức.
Không có đạo đức thì tài giỏi mấy cũng không lãnh đạo được nhân dân.
Và trước lúc đi xa, người đã căn dặn trong di chúc của mình rằng.
Đảng ta là một đảng cầm quyền.
Mỗi đảng viên và cán bộ phải thật sự thấm nhuần đạo đức cách mạng.
Thật sự cần kiệm liêm chính, chí công vô tư.
Như vậy, đạo đức là điều kiện tiên quyết để lựa chọn cán bộ.
Vì thế, để xây dựng được đội ngũ cán bộ các cấp.
nhất là cấp chiến lược đủ phẩm chất, năng lực và uy tín.
Ngang tầm nhiệm vụ như hội nghị lần thứ 7 Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 đề ra.
Nhất thiết phải thực hiện đúng và đủ quan điểm cơ bản đó của Người về công việc gốc của Đảng.